Những năm qua, việc đồng hành cùng thanh niên phát triển kinh tế tại địa phương đã được các cấp chính quyền huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương thực hiện có hiệu quả, góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho thanh niên.
Với mong muốn vươn lên làm giàu và tạo công ăn việc làm cho lao động địa phương, năm 2017, anh Vũ Ngọc Sơn ở xã Lam Sơn, huyện Thanh Miện.
Vay vốn từ bạn bè, người thân, từ các nguồn vốn vay ưu đãi để mở rộng mô hình nuôi vịt trên cạn với quy mô 7.000 con trên diện tích 7.000 m.
gồm 4 chuồng nuôi, 4 lò ấp trứng lộn cho năng suất khoảng 5.000 trứng mỗi ngày, doanh thu hơn 1 tỷ đồng một năm, góp phần tạo việc làm thường xuyên với thu nhập ổn định cho 6 lao động của địa phương.
Như mô hình này nuôi địa phương còn rất là ít. Đối với mô hình này thì nhà em cũng đã đi tham khảo và cũng học hỏi thì tương đối nhiều.
Và mang về địa phương vận dụng là những cho cái hiệu suất và năng suất hiệu quả hơn.
Để phát huy hiệu quả phong trào thanh niên phát triển kinh tế giỏi tại địa phương, các cấp chính quyền nơi đây còn thường xuyên tổ chức các lớp tập huấn khởi nghiệp, tổ chức đi thăm, học hỏi những mô hình kinh tế hiệu quả.
Hiện nay thì trên địa bàn xã thì chúng tôi cũng quy hoạch các cái khu vực mà chuyển đổi cho các hộ.
Mà chăn nuôi được tập trung thì chúng tôi cũng sẽ tạo điều kiện cho các hộ mở rộng ra để áp dụng cho cũng theo như mô hình nhà anh Sơn.
Mô hình làm kinh tế của anh Sơn chỉ là một trong số hàng chục mô hình tiêu biểu của thanh niên huyện Thanh Miện làm giàu trên mảnh đất quê hương.
Để các mô hình kinh tế phát huy hiệu quả, có sự đóng góp, đồng hành của các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể, các tổ chức tín dụng trong việc tạo điều kiện cho thanh niên tiếp cận khoa học kỹ thuật.
Các nguồn vốn vay ưu đãi để đầu tư mở rộng sản xuất kinh doanh, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống cho thanh niên ở địa phương.